Ngày 3 tháng 1 năm 1977, khóa đào tạo đầu tiên của Học viện Quân sự cao cấp, nay là Học viện Quốc phòng, đã chính thức được khai giảng.
Học viện được thành lập thể hiện tư duy mới, tầm nhìn chiến lược của Đảng, Nhà nước, lực lượng vũ trang về quốc phòng an ninh.
Trải qua 40 năm xây dựng và phát triển, học viện đã thu được nhiều thành tựu to lớn.
Vào sáng ngày hôm nay, mùng 3 tháng 1, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến dự.
Và phát biểu chỉ đạo tại lễ kỷ niệm 40 năm ngày truyền thống Học viện Quốc phòng.
Trải qua 40 năm xây dựng, phát triển và trưởng thành, các thế hệ tướng lĩnh, cán bộ, giảng viên, học viên, công nhân viên.
Chiến sĩ của Học viện Quốc phòng đã nỗ lực phấn đấu, bám sát tình hình thực tiễn, chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng hoạch định các chủ trương đường lối, cơ chế chính sách về quốc phòng, quân sự.
Xây dựng quân đội, về bồi dưỡng kiến thức quốc phòng, an ninh cho đội ngũ cán bộ cao cấp thuộc diện Trung ương quản lý.
Về chiến lược xây dựng, bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đến nay, học viện đã đào tạo được gần 2 vạn cán bộ cao cấp của quân đội, tổ chức bồi dưỡng kiến thức quốc phòng.
An ninh cho gần 4.000 cán bộ cao cấp của Đảng, nhà nước thuộc diện Trung ương quản lý.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang biểu dương khen ngợi sự nỗ lực phấn đấu.
Những kết quả, thành tích đặc biệt xuất sắc mà Học viện Quốc phòng đã đạt được trong suốt chặng đường 40 năm qua.
Trong tình hình mới, Chủ tịch nước yêu cầu Quân đội Nhân dân nói chung và Học viện Quốc phòng nói riêng.
Tiếp tục đổi mới, phát huy vai trò nòng cốt trong sự nghiệp tăng cường quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Chủ động nghiên cứu.